cơ quan chức năng đã phát hiện và bắt giữ nhiều vụ việc buôn bán vận chuyển trái phép động vật hoang dã từ châu phi về việt nam bằng đường hàng không

Cơ quan chức năng đã phát hiện và bắt giữ nhiều vụ việc buôn bán, vận chuyển trái phép động vật hoang dã từ châu Phi về Việt Nam bằng đường biển. Nguyên nhân do đường biển có thể chuyên chở khối lượng lớn, chi phí rẻ và hệ thống soi chiếu giám sát cũng không đầy đủ và hiện đại như đường hàng không. Thì cái chuyên án vừa rồi các đồng chí biết đấy, chúng tôi.

Việt Nam và Trung Quốc là điểm nóng của những vụ vận chuyển sản phẩm động vật hoang dã.
Là do những quốc gia này có lượng người dùng thuốc cổ truyền cao.
Họ tin rằng sừng tê giác có thể chữa bệnh ung thư và vẩy tê tê giúp đảm bảo sức khỏe sinh sản.
Ngoài ra, nhiều đối tượng vận chuyển sản phẩm động vật hoang dã.
Đang coi Việt Nam là điểm trung chuyển chính của các giao dịch bất hợp pháp.
Nên một số lượng lớn ngà voi, sừng tê giác và vẩy tê tê châu Phi.
Sẽ tiếp tục bị vận chuyển lậu qua các cửa khẩu biên giới đường bộ.
Từ Việt Nam đến các thị trường cuối cùng ở Trung Quốc.
Thông qua cái chuyên án này thì tới chúng tôi sẽ có những cái buổi họp rút kinh nghiệm.
Cái gì đã làm được, cái gì chưa làm được.
Để từ đó chúng tôi sẽ đúc rút kinh nghiệm để thực hiện các cái chuyên án vụ án sau lớn hơn.
Và có những cái làm sao nó phải.
Từ những bước cơ bản trong công tác phối hợp.
Làm sao phải đạt được cái mục đích yêu cầu trong cái quy chế phối hợp.
Mà các lực lượng chúng tôi đã ký kết với nhau để đạt được hiệu quả thiết thực nhất định.
Dù không thể đơn phương giải quyết vấn nạn buôn bán động vật hoang dã trái phép.
Nhưng lực lượng cảnh sát biển sẽ triển khai một số hành động cụ thể.
Để ngăn chặn hiệu quả tình trạng buôn bán vận chuyển trái phép sản phẩm động vật hoang dã.
Từ châu Phi sang thị trường châu Á bằng đường biển.
Bên cạnh đó sẽ phối hợp đa ngành và hướng tiếp cận đa quốc gia.
Chuyển sang các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, trong kỳ điều hành của Liên Bộ Công Thương Tài chính.
Thì giá xăng dầu đồng loạt giảm kể từ 15 giờ ngày hôm nay, ngày 21 tháng 2.
Theo đó, xăng E5 giảm 320 đồng một lít, giá bán là 22.540 đồng một lít.
Giá xăng RON 95 giảm 320 đồng một lít, giá bán là 23.440 đồng một lít.
Giá dầu diesel giảm 760 đồng một lít, giá bán là 20.800 đồng một lít.
Tại kỳ điều hành lần này thì Liên Bộ Công Thương Tài chính dừng chi quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Liên bộ cũng dừng trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu với xăng E5, xăng RON.
Trích lập quỹ bình ổn xăng dầu với giá dầu diesel là 600 đồng một lít.
Thông tin từ Ủy ban.
Nhân dân thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh cho biết từ ngày hôm nay ngày 21 tháng 2.
Thì người dân hai nước Việt Nam và Trung Quốc đã bắt đầu xuất nhập cảnh qua cặp cửa khẩu Móng Cái Việt Nam.
Và Đông Hưng Trung Quốc nhằm đáp ứng nhu cầu giao thương và thăm thân.
Ngay trong buổi sáng ngày 21 tháng 2 thì đã có hơn 20 người dân làm thủ tục xuất cảnh sang Trung Quốc.
Và hơn 30 người từ Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam bằng hộ chiếu và sổ thông hành qua cửa khẩu quốc tế Móng Cái.
Những người xuất nhập cảnh qua cửa khẩu phải có giấy tờ xuất nhập cảnh hợp lệ.
Như là hộ chiếu, sổ thông hành còn hiệu lực, điền thông tin chính xác vào thẻ xác nhận sức khỏe xuất nhập cảnh.
Riêng người nhập cảnh vào Trung Quốc phải có giấy chứng nhận âm tính với virus SARS-CoV-2 trong vòng 48 giờ đồng hồ.
Đối với khách du lịch Trung Quốc theo đoàn xuất cảnh thực hiện theo công báo của Văn phòng Bộ Văn hóa Du lịch Trung Quốc.
Về việc thí điểm khôi phục các hãng lữ hành được phép tổ chức cho công dân Trung Quốc.
Theo đoàn xuất cảnh đi du lịch tại một số quốc gia.
Như vậy, sau gần 3 năm tạm dừng hoạt động do đại dịch Covid 19.
Gần đây chỉ được mở cửa hạn chế có điều kiện, cặp cửa khẩu Móng Cái Đông Hưng.
Đã chính thức được khôi phục hoạt động sản xuất nhập cảnh để trở lại bình thường.
Thưa quý vị, thời điểm sau Tết Nguyên đán.
Người dân trên địa bàn thành phố Long Khánh của tỉnh Đồng Nai đã bước vào vụ thu hoạch hồ tiêu.
Thế nhưng đây là vụ thu hoạch được xem là kém vui đối với người dân bởi hồ tiêu vừa mất mùa lại rớt giá.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên INTV.
Tại xã Bảo Quang, đây cũng là địa phương có diện tích trồng hồ tiêu lớn nhất thành phố Long Khánh của tỉnh Đồng Nai.
Nhiều nông dân ở thành phố Long Khánh cho biết, vụ hồ tiêu năm nay cho năng suất kém hơn mọi năm khá nhiều.
Hầu hết các vườn tiêu đều giảm năng suất so với năm trước.
Cá biệt có những vườn năng suất giảm từ 20 đến 40%.
Trong khi đó, giá vật tư, phân bón, thuốc bảo vệ thực vật, nhân công tăng cao.
Hộ bà Nguyễn Thị Út ở ấp Rộn Tre, xã Bảo Quang.
Cho biết, năm nay thời tiết bất thường làm ảnh hưởng đến việc chăm sóc vườn tiêu.
Gia đình có hơn 6 sào tiêu đã trồng được 10 năm.
Nói về vụ tiêu này, bà buồn bã cho biết đã hơn 5 năm qua.
Người trồng tiêu như gia đình bà luôn trong tình trạng thua lỗ.
Thêm nữa, do thời tiết không thuận lợi và bỏ bê chăm sóc dẫn đến tiêu chết và năng suất giảm so với năm ngoái.
Với giá tiêu hiện nay thì chỉ đủ tiền trả tiền công hái.
Nông dân phải chịu lỗ chi phí.
Bà Út dự tính trong thời gian tới sẽ chuyển đổi sang trồng loại cây khác để có thu nhập cao hơn.
Năm nay tiêu thì nó thất mà chúng tôi không dám đầu tư vô.
Mà giờ tiêu thì nó chết lên chết xuống mà đầu tư vô thì nó không đủ.
Nó không đủ tiền mà công thì mất.
Kêu công không ra.
Rồi phân thì mắc nữa.
Thôi giờ hái được nhiêu thì hái rồi.
Được thì.
Chúng tôi thay đổi cây trồng khác.
Nhờ nhà nước hướng dẫn cho chúng tôi thay đổi cây khác.
Chứ giờ tiêu thì chết lên chết xuống.
Quá thất luôn.
Tương tự, hộ ông Võ Tấn Khánh, chú cùng ấp, cũng sắp hoàn thành việc thu hoạch trên 4 xào hồ tiêu.
Theo ông Khánh, mấy năm trước gia đình ông thu được khoảng 1,2 tấn tiêu.
Tuy nhiên cho đến thời điểm này, vườn tiêu thu hoạch gần xong nhưng ước tính chỉ đạt khoảng hơn 8.
Tạ. Năm ngoái thì tôi thu được cỡ 1 tấn 2.
Năm nay cái rồi giá cả nó xuống quá. Phân.
Giá cả của tiêu thì nó lại xuống mà phân thì nó lên.
Nên không có đủ đầu tư nên đầu tư không có dám mạnh dạn đầu tư.
Nên tiêu nó năm nay nó chỉ còn cỡ 7-8 tạ thôi.
Hiện nay là tiêu nó chín cũng rất là nhiều nhưng mà người nhà hái thôi.
Kêu công thì cũng không đủ chi phí.
Nên đành phải chịu vậy.
Cái giá cả như hiện nay là chúng tôi chắc không đủ sức để mà theo.
Thành thử là chúng tôi cũng nhờ chính quyền địa phương giúp đỡ cho rồi chúng tôi mới đủ sức để giữ lấy cây tiêu.
Năng suất giảm, cộng thêm giá thấp chỉ từ 58 đến 60 ngàn đồng một kg như hiện nay.
Thì đây được xem là mức giá thấp trong những năm vừa qua.
Với mức giá như hiện nay, người nông dân trồng tiêu đang gặp nhiều khó khăn.

Đúng chỉ đạo. Chăm.

Nguyễn Hữu Thọ, quận 7.
Hiện nay, tiến độ thẩm định, phê duyệt, thiết kế dự toán bồi thường di dời tái lập hệ thống cấp nước.
Đã rất chậm trễ, ảnh hưởng đến tiến độ hai dự án trọng điểm này.
Trong đó dự án xây dựng hầm chui Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Hữu Thọ.
Đang trong giai đoạn thi công có hạng mục đốt hầm kính, đốt hầm mở và trạm bơm của hầm chui.
Tuy nhiên do chậm trễ trong việc di dời hạ tầng kỹ thuật.
Nên dự án này đã chậm tiến độ so với kế hoạch đề ra.
Tại dự án xây dựng tuyến metro số 2, công tác giải phóng mặt bằng cơ bản hoàn tất thủ tục bồi thường.
Theo tiến độ đề ra, các sở ngành phải dời toàn bộ công trình hạ tầng kỹ thuật.
Trong năm 2024 để nhà thầu sẵn sàng thi công vào năm hai nghìn hai mươi bốn.
Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm vừa có văn bản gửi đến Thủ tướng Chính phủ và Bộ Xây dựng.
Trong đó có kiến nghị hỗ trợ người mua căn nhà đầu tiên với mức giá không quá 2 tỷ đồng.
Được vay lãi suất 4,7% mỗi năm.
Trong thời hạn từ 10 cho đến 20 năm.
Theo Hiệp hội Bất động sản Tp hcm, chính sách hỗ trợ tín dụng ưu đãi cho người mua căn nhà đầu tiên.
Là chính sách đã được nhiều nước áp dụng nhưng chưa được quy định trong luật nhà ở nước ta.
Do đó, Hiệp hội đề nghị xem xét bổ sung vào dự thảo luật nhà ở sửa đổi.
Quy định chính sách hỗ trợ lãi suất vay ưu đãi.
Trong 10 đến 20 năm cho người mua căn nhà đầu tiên là căn hộ có mức giá không quá 2 tỷ đồng.
Ngoài ra, hiệp hội cũng đề xuất bổ sung quy định Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Trích 10% tiền trúng đấu giá quyền sử dụng đất trên địa bàn.
Và xem xét trích một phần lợi nhuận của hoạt động xổ số kiến thiết để phát triển nhà ở xã hội.
Đồng thời cần thiết bổ sung loại hình nhà lưu trú công nhân phục vụ lưu trú của cụm công nghiệp.
Và nhà lưu trú công nhân phục vụ lưu trú của doanh nghiệp có quy mô lớn.
Nằm ngoài khu công nghiệp vào khoảng 8 điều 3 dự thảo luật nhà ở sửa đổi.
Giá nhà tăng cao cùng với nguồn cung nhà ở xã hội khan hiếm.
Đã khiến cho người dân có xu hướng chuyển nhu cầu từ mua nhà qua thuê nhà.
Trong đó thì loại hình chung cư là tăng mạnh nhất.
Báo cáo thị trường mới đây của chuyên trang bất động sản.com.vn cho thấy.
Tại tp hcm, lượt quan tâm ở tất cả loại hình bất động sản cho thuê đều tăng.
Trong đó vượt trội là ở loại hình chung cư tăng 157%, nhà trọ tăng 107.
Tại Hà Nội, nhu cầu thuê chung cư và nhà trọ cũng nổi bật trên thị trường.
Với lượt tìm thuê lần lượt tăng 112% và 38.
Trong tháng 1 năm 2023.
Giá thuê trung bình của chung cư tại tp hcm và Hà Nội tăng lần lượt là 4% và 8%.
So với năm 2022.
Giá cho thuê nhà trọ tăng mạnh hơn.
Mặt bằng giá ở tp hcm tăng 18%.
Còn ở Hà Nội tăng đến hơn 33%.
Nguyên nhân dẫn đến việc tăng giá này được nhận định là do giá nhà tăng cao.
Người dân chưa có đủ tiền mua nhà nên nhu cầu đi thuê ngày càng nhiều.
Bên cạnh đó là sự gia tăng của dịch vụ đi thuê nhà để cho thuê lại phục vụ du lịch.
Trong bối cảnh thanh khoản hệ thống dư thừa.
Vì tín dụng tăng chậm.
Ngân hàng Nhà nước tiếp tục sử dụng tín phiếu có kỳ hạn lên tới 91 ngày.
Để thu hút thanh khoản hệ thống với quy mô gần 10.000 tỷ đồng.
Ngân hàng Nhà nước đã phát hành mới 35.000 tỷ đồng tín phiếu.
Hút về lượng tiền tương ứng.
Trong khi chỉ có 7.000 tỷ tín phiếu phát hành trước đó đáo hạn.
Trên kênh cầm cố giấy tờ có giá.
Không có khối lượng trúng thầu.
Cũng không có các hợp đồng cũ đáo hạn.
Tính chung trên cả hai kênh tính phiếu và cầm cố giấy tờ có giá.
Nhà điều hành đã hút khỏi hệ thống ngân hàng 28.000 tỷ đồng.
Trong phiên 20 tháng 2.
Trước đó, cơ quan này cũng đã rút về 30.178 tỷ đồng trong tuần trước.
Đáng chú ý, việc ngân hàng nhà nước tiếp tục sử dụng tín phiếu có kỳ hạn.
Lên tới 91 ngày, tương đương 3 tháng.
Để hút thanh khoản dài hạn.
Với quy mô gần 10 tỷ đồng.
Bên cạnh 25.000 tỷ đồng tín phiếu 7 ngày.
Việc phát hành thêm tín phiếu 91 ngày cho thấy.
Định hướng giữ tiền lâu hơn của cơ quan quản lý tiền tệ.
Động thái thắt chặt của Ngân hàng Nhà nước diễn ra.
Trong bối cảnh lãi suất Việt Nam đồng thị trường liên ngân hàng.
Liên tục giảm 2 tuần gần đây.
Khi thanh khoản hệ thống ở trạng thái dồi dào.
Bộ Tài chính vừa yêu cầu Cục Quản lý và Giám sát Bảo hiểm.
Tiến hành thanh tra, kiểm tra các công ty đại lý bảo hiểm, môi giới bảo hiểm.
Động thái này được thực hiện trước tình trạng là nhân viên.
Của một số ngân hàng chào mời.
Và ép khách hàng mua bảo hiểm liên kết đầu tư.
Khi mà tới gửi tiền hoặc là vay vốn.
Bộ Tài chính chỉ đạo xử lý không để tiếp tục.
Xảy ra tình trạng doanh nghiệp bảo hiểm liên kết với ngân hàng.
Ép buộc khách tới giao dịch phải mua bảo hiểm mới cho vay vốn.
Hay hình thức giới thiệu cho người tới gửi tiền.
Tham gia đầu tư vào các sản phẩm bảo hiểm liên kết.
Trái với quy định pháp luật.
Bên cạnh đó, Cục Quản lý và Giám sát Bảo hiểm.
Cũng phải công bố đường dây nóng, số điện thoại, email.
Để tiếp tục thông tin phản ánh của người dân và doanh nghiệp.
Về các sản phẩm bảo hiểm biến tướng nêu trên.
Thời gian qua, tình trạng nhân viên của một số ngân hàng giới thiệu.
Chào mời, ép buộc khách hàng mua bảo hiểm nhân thọ.
Bảo hiểm liên kết đầu tư khi tới gửi tiền hoặc vay vốn.
Đã gây bức xúc trong xã hội. Thưa quý vị.
Thông tin đang được ngành lữ hành lưu trú quan tâm.
Là quyết định mới đây của Trung Quốc.
Là chưa mở lại tour du lịch đến Việt Nam trong năm nay.
Các công ty du lịch nhận định sẽ không bị tác động nhiều.
Bởi tình hình này.
Tuy nhiên thì thị trường lưu trú, nghỉ dưỡng.
Đặc biệt là với những tỉnh đã từng có nguồn thu lớn.
Từ lượng khách này đang phải loay hoay.
Tìm những giải pháp thay thế để phục hồi.
Theo đánh giá của Savills,
Doanh thu toàn ngành khách sạn ở Đông Nam Á.
Dự kiến sẽ phục hồi hoàn toàn vào năm 2023.
Khi khách Trung Quốc quay trở lại.
Từ năm 2023 đến năm 2027.
Doanh thu toàn ngành khách sạn Việt Nam.
Dự kiến tăng trưởng 7% mỗi năm.
Và doanh thu bình quân trên mỗi khách.
dự kiến đạt một trăm năm mươi tám usd vào năm hai nghìn hai mươi bảy
mươi tám đô la Mỹ.
Vào năm 2027, là mức tăng 0,3% mỗi năm.
Trong ngày 6 tháng 2.
Trung Quốc công bố 20 thị trường du lịch nước ngoài.
Có 10 quốc gia châu Á.
Bao gồm Campuchia, Indonesia, Lào, Malaysia, Philippines, Singapore, Thái Lan, Maldives, Sri Lanka và UAE.
Không có Việt Nam.
Thông tin này dự báo tác động trực tiếp.
Đến đà phục hồi ngành nghỉ dưỡng và lưu trú.
Tại Việt Nam.
Những cái khách sạn hoặc là resort thuộc phân khúc mà cao cấp hạng sang á.
Thì vẫn có sự hồi phục rất là tốt.
Nhưng mà những cái dự án mà có quy mô lớn.
Và phát triển ồ ạt.
Trong cái thời giai đoạn mà trước dịch á.
Và chỉ tập trung vào nhóm khách đoàn thôi.
Thì chắc chắn là sẽ bị ảnh hưởng rất là nặng nề.
Và thậm chí là ngay cả khi khách Trung Quốc quay trở lại.
Thì họ cũng sẽ rất là khó đạt được kết quả hoạt động như trước dịch.
Tại vì sẽ phải cạnh tranh rất là nhiều về giá.
Do đó là cái việc này nó sẽ ảnh hưởng.
Nó sẽ tác động khá là kéo dài.
Ngành lữ hành lại có tâm thế chuẩn bị trước cho kịch bản này.
Trong năm 2022.
Khi được chính thức đón khách quốc tế.
Các công ty kinh doanh du lịch.
Đã tìm kiếm những thị trường thay thế cho khách Trung Quốc. Năm 2022.
Đón hơn 3,66 triệu lượt khách quốc tế.
Trong đó quan tâm đến hai nhóm khách quan trọng.
Là Ấn Độ và Hàn Quốc.
2022 vừa qua.
Chỉ là cái bước đệm để thử.
Coi cái thị trường khách quay lại như thế nào.
và năm hai nghìn hai mươi hai vừa qua
Không phải là một cái năm là quá tốt.
Mà chẳng qua chỉ là bước demo thôi.
Làm nháp thôi.
Để mình đánh giá được cái thị trường.
Tại vì sau cái đợt Covid.
Thì mọi người vẫn đang hồi phục về kinh tế.
Thì 2023 vẫn chưa chưa.
Có khả quan.
Nếu như mà muốn khôi phục lại.
Được cái du lịch hoàn toàn như hồi trước.
Và với điều kiện.
Không còn biến động gì trong chính trị, kinh tế.
Xã hội của Việt Nam cũng như là thế giới.
Thì mới hy vọng rằng là.

Mình mới có thể là khôi phục.
Theo tầm nhìn của đa phần công ty lữ hành.
Với các biến động kinh tế liên tiếp gần đây.
tốc độ phục hồi của ngành du lịch hai nghìn hai mươi bốn
sẽ thấp hơn hai nghìn hai mươi hai
Do đó các đơn vị trong ngành.
Vẫn kỳ vọng động thái mở cửa song phương.
Giữa thị trường Việt Nam Trung Quốc.
Để phần nào cải thiện được doanh thu.
Hiện nay Trung Quốc họ hoàn toàn.
Là chưa có mở cấp visa du lịch.
Nếu như mà chuyến bay của Việt Nam.
Mình không có đi qua.
Mà thị trường Trung Quốc.
Nếu mà người Trung Quốc đi qua Việt Nam mình đi du lịch.
Rồi cái chuyến bay đó chẳng lẽ ngồi đợi sao?
Họ cũng phải có một cái lượng khách để quay trở về Trung Quốc.
Và mình nghĩ là về cái chính sách visa.
Của hai nước chưa có mở cửa hết hoàn toàn.
Nếu như mà Trung Quốc.
Đã quyết định sẽ mở cửa du lịch.
Hoàn toàn cấp visa du lịch.
Cho du khách Việt Nam qua Trung Quốc chơi.
Thì lúc đó thị trường khách du lịch Trung Quốc.
Sẽ quay trở về lại thị trường Việt Nam.
Như trước đây.
nhưng mà thực tế thì khách trung quốc là một nguồn khách
Mà nó là có sự tác động lớn nhất.
Tới du lịch Việt Nam, không chỉ Việt Nam mà trên thế giới nữa.
và số khách trung quốc trong hai nghìn mười chín
Là tới khoảng là gần 6 triệu lượt khách lận, rất là lớn.
Và không thể nào trong khoảng một vài tháng.
một thời gian ngắn mà mình có thể tìm những nguồn khách
Thay thế được. Cho nên là trong ngắn hạn.
Thì mình vẫn là cố gắng.
Bằng cách là thúc đẩy cái nguồn du lịch nội địa nè.
Đưa ra những chính sách, chương trình khuyến mãi.
Để mà thu hút thêm những nguồn khách quốc tế khác.
Để mà hỗ trợ dần dần cho các doanh nghiệp.
Vượt qua cái giai đoạn này.
Cuối tuần trước, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Vừa có công hàm đề nghị Bộ Văn hóa và Du lịch Trung Quốc.
Xem xét sớm đưa Việt Nam.
Vào danh sách các quốc gia thí điểm du lịch theo đoàn.
Nếu có thể giải quyết những hạn chế.
Về chuyến bay và nới lỏng thêm.
Các yêu cầu về thị thực nhập cảnh.
Tỷ lệ trở lại của du khách Trung Quốc tới Việt Nam.
Có thể đạt từ 50.
So với mức trước đại dịch.
Là từ khoảng 3 triệu đến 4,5 triệu du khách.
Với những giải pháp quyết liệt của chính phủ.
Đến nay thì quá trình phục hồi.
Kinh doanh sản xuất của các doanh nghiệp.
Đang cho thấy những tín hiệu tích cực.
Tuy nhiên thì các doanh nghiệp cơ sở kinh doanh.
Quy mô nhỏ thì việc tạo được.
Chỗ đứng vững chắc trên thị trường.
Hiện nay đang là một thách thức lớn.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam.
Trong bối cảnh kinh tế hiện nay.
Người tiêu dùng đang ngày càng khắt khe hơn với thị trường.
Trước khi quyết định mua hay không mua.
Một loại hàng hóa nào đó.
Các tiêu chí luôn được đặt ra để cân đo đong đếm kỹ càng.
Chất lượng, khuyến mãi là ưu tiên hàng đầu của em.
Và em thấy chất lượng ok là em sẽ.
Hợp tiêu chí của em.
Nắm bắt xu hướng tiêu dùng của khách hàng.
Hiện nay các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh nhỏ.
Đang cố gắng xây dựng nhiều giải pháp.
Để đáp ứng nhu cầu của các thượng đế.
Tùy thuộc vào lĩnh vực hoạt động của các doanh nghiệp.
Môi trường kinh doanh và nội lực.
Mỗi đơn vị đều đang cố gắng xây dựng cho mình.
Những giải pháp khác nhau.
Trong đó việc nâng cao chất lượng sản phẩm dịch vụ.
Tạo uy tín cho khách hàng, xây dựng giá bán.
Cũng như các chương trình khuyến mãi hợp lý.
Và mạnh dạng với các sản phẩm mới.
Đang là những cách phổ biến mà doanh nghiệp áp dụng.
để giải bài toán phát triển thị trường bền vững. Thứ nhất, tôi tập trung vào phát triển cái dịch vụ và sản phẩm với những cái dịch vụ và chất lượng cao để đáp ứng nhu cầu, rất là nhiều nhu cầu khác nhau của khách hàng. Lý do thứ hai và cái giải pháp thứ hai là tôi tập trung vào chuyển đổi số cũng như là áp dụng công nghệ thông tin vào cái cửa hàng để cho cái sản phẩm nó được đến với người tiêu dùng nhiều nhất.
Có thể. Và cái giải pháp thứ ba đó là tôi sẽ tập trung vào tăng cường để phát triển những cái sản phẩm mới. Một giải pháp khác cũng đang được ứng dụng phổ biến.
Trong kinh doanh là ứng dụng công nghệ thông tin.
Và chuyển đổi số.
Trong đó việc tạo ra mạng lưới bán hàng.
Thông qua liên kết với các sàn giao dịch thương mại điện tử.
Website và các nền tảng mạng xã hội.
Đang được chú trọng.
Tuy nhiên, khi áp dụng hình thức này.
Các doanh nghiệp cũng cần phải chú trọng.
Đến việc tạo sự hài lòng cho khách hàng.
Nâng cao chất lượng sản phẩm.
Bởi hiện nay trên các nền tảng số.
Khách hàng luôn có những điều kiện.
Tốt nhất để đánh giá, chấm điểm công khai.
Về sản phẩm của các doanh nghiệp.
Thì bên mình đó đẩy mạnh về khách hàng.
Offline và cũng như khách hàng online.
Trên các sàn.
Như anh cũng biết á, là bây giờ á.
Các sàn thương mại điện tử phát triển rất là tốt.
Khách hàng ở trên đó cũng có những cái trải nghiệm.
Rất là ok.
Thành ra là bên mình đang thúc đẩy những cái vấn đề đó.
Như là video ngắn.
Hoặc là cung cấp các thông tin.
Và hướng dẫn sử dụng saffron.
Theo Hiệp hội các nhà bán lẻ Việt Nam.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Thương mại điện tử sẽ tiếp tục trở thành.
Đầu tàu trong sự tăng trưởng của nền kinh tế số Việt Nam.
Người mua hàng của ngành bán lẻ.
Sẽ trở thành người tiêu dùng kỹ thuật số.
Tiếp tục duy trì hay thậm chí gia tăng.
Sử dụng các nền tảng thương mại điện tử.
Và mua sắm trực tuyến.
Trong bối cảnh này, các doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh.
Cũng cần hết sức chú trọng đến việc ứng dụng công nghệ.
Và phần mềm quản lý bán hàng.
Hỗ trợ vận hành cửa hàng online.
Thúc đẩy kênh bán hàng online và tăng trưởng đa kênh.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt quý vị.